Chỉ còn hơn một năm nữa, nghị quyết về thí điểm tổ chức chính quyền đô thị của Hà Nội sẽ có hiệu lực.
Nghị quyết này sẽ giúp thành phố Hà Nội xây dựng hệ thống chính quyền gọn nhẹ, hiệu lực hơn.
Thế nhưng điều quan trọng là thành phố Hà Nội phải xây dựng làm sao để dù bỏ Hội đồng nhân dân cấp phường, quyền làm chủ của người dân không bị hạn chế.